Bộ Y tế đã triển khai công tác truyền thông về phòng chống dịch cúm Ah7N9 và cúm gia cầm độc lực cao tại thành phố Lạng Sơn.
Hoạt động này nằm trong chuỗi kế hoạch truyền thông giáo dục sức khỏe năm 2017 và đẩy mạnh công tác truyền thông về công tác y tế địa phương của Bộ Y tế.
Buổi tập huấn công tác truyền thông về phòng chống dịch cúm Ah7N9 nhằm mục đích đưa thông tin về tình hình dịch cúm Ah7N9 tại nước ngoài và Việt Nam.
Đồng thời, các đại biểu trong buổi tập huấn cũng trao đổi những giải pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ gia cầm sang người tại nước ta trong thời gian tới.
Tại buổi tập huấn, ông Đặng Quang Tấn, Phó Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đưa ra những số liệu, thông tin về diễn biến tình hình dịch cúm AH7N9 ở nước ngoài và Việt Nam.
Theo đó, từ tháng 10 năm 2016 tới nay, dịch cúm AH7N9 ở Trung Quốc đang có chiều hướng gia tăng mạnh cả về quy mô, số lượng, tốc độ lây lan tạo thành đợt dịch thứ 5.
Với hơn 460 trường hợp mắc tại 14 tỉnh thành phố.
Tính riêng 2 tháng đầu năm 2017, tại Trung Quốc đã ghi nhận thêm 449 trường hợp mắc cúm AH7N9, trong đó có 96 trường hợp tử vong.
Qua đó, đại diện Cục Y tế Dự phòng cũng khẳng định đến thời điểm này, nước ta chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm cúm AH7N9 trên gia cầm và người.
Nhưng nguy cơ lây truyền dịch bệnh cúm Ah7N9 từ gia cầm sang người qua đường biên giới Việt Nam với Trung Quốc là rất cao.
Vừa qua thì Bộ Y tế tập trung chỉ đạo quyết liệt cái công tác phòng chống dịch cúm AH7N9 thông qua rất nhiều những hoạt động.
Thứ nhất là công tác kiểm tra, công tác chỉ đạo, công tác phối hợp liên ngành, công tác giám sát.
Đối với công tác giám sát thì chúng tôi triển khai chủ động và tích cực những biện pháp.
Ví dụ như giám sát thường xuyên, giám sát chủ động hoặc là giám sát điểm lấy những cái mẫu nghi ngờ những cái trường hợp mà có cái biểu hiện của cúm để xét nghiệm. Và.
Có nhiễm virus cúm Ah7N9 hay không thì cũng rất may là chưa ghi nhận trên trường hợp nào.
Rồi cái công tác truyền thông, rồi những công tác tập huấn, rồi công tác chuyên môn thì phải nói rằng là trong thời gian vừa qua.
Thì Bộ Y tế cũng đã làm rất là tích cực và cũng để đáp ứng và phòng chống hiệu quả cái ngăn chặn cái dịch bệnh lây lan vào Việt Nam.
Thời gian tới, Cục Y tế Dự phòng sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến tình hình dịch cúm Ah7N9.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ gia cầm sang người.
Bên cạnh đó, Cục Y tế Dự phòng cũng đề nghị các đơn vị thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm.